các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 28 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thực hiện chương trình làm việc phiên họp thứ 44 sáng nay dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Tại phiên thảo luận, đa số ý kiến cho rằng chính sách thuế sử dụng đất nông nghiệp cần được xem xét đánh giá trong tổng thể các chính sách chung với luật đất đai, luật thuế sử dụng đất phi nông nghiệp và các loại thuế, các khoản thu khác đang áp dụng với đất như tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Đồng thời hiện nay các cơ quan của chính phủ đang nghiên cứu khả năng xây dựng luật thuế tài sản.
Trong đó bao gồm cả đất nông nghiệp, trong khi chưa được các cơ quan tiến hành tổng kết, đánh giá và nghiên cứu một cách tổng thể để có hướng xây dựng chính sách một cách phù hợp trong mối liên hệ chung.
Cơ bản các ý kiến đều nhất trí với đề nghị của Chính phủ cho tiếp tục ban hành nghị quyết của Quốc hội cho phép kéo dài thời gian miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp trong 5 năm tiếp theo và trình Quốc hội xem xét quyết định tại kỳ họp thứ 9 vào tháng 5 năm 2020 tới đây.
Sáng nay ngày 28 tháng 4.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank cùng 7 đồng phạm về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Văn Thắm mức án từ 10 năm đến 12 năm tù, tổng hợp với hình phạt tù chung thân của bản án trước, buộc bị cáo Thắm phải chấp hành hình phạt chung là tù chung thân.
Bị cáo Lê Thị Thu Thủy bị đề nghị xử phạt từ 36 tháng đến 42 tháng tù, tổng hợp với hình phạt 4 năm tù của bản án trước, buộc bị cáo Thủy phải chấp hành hình phạt chung là từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Vũ Thị Thùy Dương bị đề nghị xử phạt từ 30 tháng đến 36 tháng tù, tổng hợp với hình phạt 42 tháng tù của bản án trước đó, buộc bị cáo Dương phải chấp hành hình phạt chung là từ 6 năm đến 6 năm 6 tháng tù.
Đối với các bị cáo còn lại gồm bị cáo Đinh Thị Hồng Hương, Trần Thị Thu Hồng và Hoàng Văn Tuyến bị đề nghị mức án từ 18 đến 30 tháng tù, riêng Đào Thị Nhài, Lê Thị Quyên cho hưởng án treo.
Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị tòa tuyên buộc bị cáo Hà Văn Thắm.
Phải bồi thường số tiền đã gây thiệt hại cho Ocean Bank là hơn 31 tỷ đồng, đề nghị tòa tuyên trả lại cho Ocean Bank số tiền đang tạm giữ là hơn 10 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, theo thông tin từ Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị đã tiến hành khởi tố bị can đối với 10 cán bộ tại Sở Y tế Đắk Lắk, trong đó có 6 bị can bị bắt tạm giam 3 tháng và 4 bị can cấm đi khỏi nơi cư trú.
Các bị can này đều bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, 6 bị can bị bắt tạm giam 3 tháng gồm Doãn Hữu Long, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Y tế, Nguyễn Hữu Huyên, trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ Y, Sở Y tế Đắk Lắk, Nguyễn Đình Quân, chánh thanh tra Sở Y tế, nguyên phó trưởng phòng nghiệp vụ Y, Sở Y tế Đắk Lắk, Nguyễn Đình Diệm, phó trưởng phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế Đắk Lắk, Lê Thị Thanh Bình, trưởng khoa dược, Bệnh viện Đa khoa huyện Ea Kar, Nguyễn Sĩ, kế toán Bệnh viện Đa khoa huyện Ea Kar. Các bị can bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Tô Thị Hà, nguyên kế toán Bệnh viện Đa khoa.
Lắc, Lê Nater, phụ trách khoa dược Bệnh viện Đa khoa huyện Lắc, Mai Xuân Vinh, khoa dược Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên và Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ dược Sở Y tế Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong quá trình tổ chức thực hiện đấu thầu các mặt hàng thuộc gói thầu thuốc năm 2014-2015, các bị can nói trên đã thông đồng phê duyệt trúng thầu các mặt hàng thuốc sai tiêu chuẩn, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 1,9 tỷ đồng.

Kinh doanh đã hoạt động trở lại bình thường ạ. Song song với công tác phòng chống dịch bệnh thì thời điểm này việc tái khởi động sản xuất kinh doanh cũng như là hồi phục nền kinh tế đang đặc biệt được quan tâm. Chính vì vậy, các gói hỗ trợ của chính phủ, trong đó có đề xuất miễn giảm một số loại thuế phí, đang được các doanh nghiệp hết sức kỳ vọng.
Kinh doanh trong lĩnh vực F&B chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch bệnh COVID-19. 2 tháng nay, doanh thu của đơn vị này đã sụt giảm từ 90 đến 95.
Hoạt động cầm chừng, quy mô sản xuất bị thu gọn lại do lượng hàng hóa tiêu thụ ít đi, tuy nhiên các chi phí cố định vẫn phải duy trì.
Khó khăn lớn nhất của chúng tôi hiện tại đó chính là có đủ lượng tiền mặt để có thể chi trả các cái chi phí về mặt bằng, nhân công, các chi phí cố định để duy trì hoạt động công ty cho đến khi mà thị trường ấm trở lại, dịch Covid qua đi.
Theo đề xuất mới đây của Bộ Tài chính, các doanh nghiệp vừa và nhỏ sẽ được hỗ trợ giảm 50% thuế thu nhập doanh nghiệp trong năm 2020, 50% thuế suất VAT cho các hàng hóa dịch vụ, nguyên liệu đầu vào.
Cùng với đó sẽ xem xét hoàn thuế.